Thưa quý vị, liên quan đến việc giải phóng mặt bằng bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi mở rộng, nâng cấp cảng hàng không tỉnh Điện Biên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên vừa khởi tố bắt tạm giam đối với ba bị can gồm.
Phạm Trung Kiên, Phó trưởng phòng Tài chính Kế hoạch thành phố Điện Biên Phủ, Trần Xuân Mạnh, công chức phòng Tài chính Kế hoạch thành phố Điện Biên Phủ.
Bùi Mạnh Cường, công chức phòng Tài nguyên và Môi trường tp Điện Biên Phủ về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Theo điều tra, Phạm Trung Kiên và Trần Xuân Mạnh được giao nhiệm vụ thẩm định phương án bồi thường đợt.
31. Bùi Mạnh Cường được giao nhiệm vụ thẩm định phương án bồi thường đợt 66 để thực hiện dự án đầu tư xây dựng nâng cấp cảng hàng không tỉnh Điện Biên.
Quá trình thực hiện, các bị can vẫn thẩm định và trình đề nghị phê duyệt phương án bồi thường không đảm bảo về quy trình lập phương án.
Thiếu tài liệu chứng minh đối tượng được bồi thường hỗ trợ, vi phạm quy định của pháp luật về đất đai.
Hai bị can Phạm Trung Kiên, Trần Xuân Mạnh đã gây thiệt hại hơn 6,8 tỷ đồng. Bị can Cường gây thiệt hại gần 6,2 tỷ đồng của nhà nước.